Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc năm 2019 đã chính thức khai mạc tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Chùa Tam Trúc, tỉnh Hà Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự lễ khai mạc.
Cùng dự có các lãnh đạo Phật giáo, Đại lão Hòa thượng Thích Trí Quảng, Phó Pháp chủ Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đại lão Hòa thượng Thích Thiện Nhơn, Chủ tịch Hội đồng trị sự, Chủ tịch Ủy ban tổ chức Vesak năm 2019 tại Việt Nam.
Hòa thượng Phra Brahma Pundit, Chủ tịch Ủy ban Tổ chức Quốc tế Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc.
Tổng thống Myanmar Win Myint, Thủ tướng Nepal KP Sharma Oli, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Amida Sanchia Alisjahbana.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan.
Cùng các vị tăng vương, tăng thống, chủ tịch và lãnh đạo các giáo hội, hệ phái Phật giáo cùng tham dự.
Với chủ đề Cách tiếp cận của Phật giáo về sự lãnh đạo toàn cầu và trách nhiệm cùng chia sẻ vì xã hội bền vững.
Cho thấy tầm vóc và ý thức trách nhiệm cao cả của Phật giáo trước tình hình biến động của thế giới trên nhiều phương diện đời sống.
Qua đó cho thấy thái độ tích cực cũng như niềm tin về khả năng góp phần hóa giải những vấn nạn thời đại của Phật giáo ngày càng được khẳng định.
Phát biểu tại đại lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Đại lễ Vơ sát Liên Hợp Quốc đã vượt trên một lễ hội văn hóa tôn giáo thông thường.
Nhằm phát huy tinh hoa của đạo Phật và trao truyền tới tất cả chúng ta thông điệp lâu đời của Đức Phật Thích Ca.
Về hòa bình, hòa hợp, khoan dung và nhân ái mà đến nay vẫn vẹn nguyên giá trị.
Đó cũng là nền tảng cho việc thiết lập mối quan hệ hòa bình, hữu nghị, hợp tác giữa các quốc gia, các dân tộc, các tôn giáo.
Và là chất liệu để góp phần xây dựng cuộc sống văn minh, đem đến hòa bình, thịnh vượng và phát triển bền vững vì lợi ích tốt đẹp của nhân loại.
Triết lý của đạo Phật để cùng nhau xây dựng thế giới hòa bình, dù có sự khác biệt về ngôn ngữ, về truyền thống văn hóa giữa các quốc gia, các dân tộc trên thế giới.
Trong không khí trang nghiêm của Đại lễ Vesak 2019, Thủ tướng đã kêu gọi chúng ta cùng tưởng niệm tôn vinh Đức Phật.
Và cùng suy ngẫm về chân lý hòa bình, về tinh thần khoan dung, lòng từ bi, đồng thời phát huy những chân lý đó vào thực tiễn cuộc sống.
Giảm thiểu xung đột và khổ đau, thiết lập mối quan hệ hòa bình hữu nghị, hợp tác và phát triển giữa các quốc gia, dân tộc.
Và cùng xây dựng một thế giới hòa bình an lạc cho toàn nhân loại.
Việt Nam là quốc gia có nhiều tôn giáo. Phật giáo là tôn giáo có lịch sử từ lâu đời, gắn bó sâu sắc với văn hóa truyền thống và đồng hành cùng dân tộc Việt Nam.
Với tấm gương sáng của Phật Hoàng Trần Nhân Tông, từ hào quang của ngôi vương cao quý, niềm kiêu hãnh anh dũng, chiến thắng ngoại xâm.
Ngài đã đến với chân lý anh minh từ bi hỷ xả của giáo lý Phật giáo và hành đạo cứu giúp muôn dân.
Với chủ trương chủ động hội nhập quốc tế, Việt Nam là bạn, là đối tác tin cậy của các nước trong cộng đồng quốc tế.
Chúng tôi sẵn sàng tăng cường quan hệ hợp tác với các quốc gia, các tổ chức quốc tế, nhân dân trên toàn thế giới.
Với tinh thần đoàn kết, hòa bình, hữu nghị vì sự hòa hợp giữa các dân tộc, góp phần củng cố những giá trị văn hóa cao đẹp của toàn nhân loại.
Trong lĩnh vực văn hóa tinh thần, Việt Nam chủ trương bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống dân tộc.
Đồng thời tiếp thu, đón nhận tinh hoa văn hóa thế giới và hội nhập với các nền văn hóa tiên tiến trên thế giới.
Đại lễ.
Vơ sát Liên Hợp Quốc 2019 thêm một lần nữa khẳng định nhà nước Việt Nam quan tâm và tôn trọng những giá trị văn hóa, đạo đức tốt đẹp của các tôn giáo.
Trong đó có Phật giáo, hướng con người tới chân thiện mỹ, phù hợp với văn hóa đạo đức và lối sống hướng thiện của con người Việt Nam.